Sau 10 năm cuộc sống đầy thăng trầm, hạnh phúc liệu có mỉm cười với Ren, người con gái mạnh mẽ và giàu nhân ái ấy, sẽ chọn con đường nào cho mình?
Những lời cuối cùng Ren nói với chồng trước khi bước ra khỏi Huỳnh gia, nơi cô đã làm dâu, làm vợ, làm mẹ gần.
10 năm trời, liệu có đủ là giọt nước tràn ly để Hậu tỉnh ngộ và nhận ra tình yêu đích thực của đời mình?
Những tập cuối của bộ phim truyện Chuyện của Ren sẽ được phát sóng vào lúc 17 giờ hàng ngày từ thứ hai ngày 11 đến thứ sáu ngày 15 tháng 12.
Han Myung Yin, một người phụ nữ giàu có và thế lực, sống cùng chồng là Lee Young Hoon, một người đàn ông đa tình, và con trai Lee Min Soo, một anh chàng thông minh nhưng chưa bao giờ chuyên tâm.
han myung yin một người phụ nữ giàu có và thế lực sống cùng chồng là lee min soo một người đàn ông đa tình và con trai lee min soo một anh chàng thông minh nhưng chưa bao giờ trở thành
Choi Yoon Hee là một nữ MC xinh đẹp, giỏi giang, đầy nghị lực của đài truyền hình, đã làm cho trái tim của chàng trai cao ngạo Lee Min Soo lỗi nhịp và mọi chuyện càng éo le hơn khi sự thật được phơi bày.
Choi Eun Hee chính là con gái của Lee Yong Hoon và Yang Hee Young.
Những bí mật dần được phơi bày, liệu ai sẽ vượt qua những khó khăn để tìm được hạnh phúc?
Mời quý vị và các bạn đón xem bộ phim truyện Hàn Quốc Tình muộn trên truyền hình Nhân dân vào lúc 21 giờ các ngày trong tuần.
chuyện hàn quốc tình muộn trên truyền hình nhân dân vào lúc hai mươi một h các ngày trong tuần